Cùng với đó, Mỹ đã có những dự báo về đại dịch sau khi chứng kiến làn sóng COVID-19 tại quốc gia nhà.
Cố vấn y tế Nhà Trắng Anthony Fauci cho biết còn quá sớm để nói liệu Omicron có phải là làn sóng COVID-19 cuối cùng hay không.
Phát biểu tại hội nghị trực tuyến chương trình nghị sự Davos của Diễn đàn Kinh tế Thế giới.
Ông Fauci nói, liệu đây có phải là vaccine sống mà mọi người đang hy vọng hay không? Điều đó là một câu hỏi bỏ ngỏ.
Tôi hy vọng đúng là như vậy, nhưng điều đó chỉ đúng khi chúng ta không gặp một biến thể khác né được phản ứng miễn dịch của biến thể trước đó, ông nói thêm.
Omicron là biến thể dễ lây truyền nhất xuất hiện cho đến nay, nhưng dường như gây ra ít ca nhập viện và tử vong hơn.
Điều này khiến cho nhiều người đặt ra câu hỏi liệu đại dịch có sắp kết thúc hay không?
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ.
Biến thể mới chiếm hơn 94% số trường hợp mắc bệnh ở nước này và cho thấy nó đã thay thế biến thể Delta chiếm ưu thế nhanh chóng như thế nào.
Bình luận của ông Fauci được đưa ra một tuần sau khi cơ quan quản lý sản phẩm y tế hàng đầu của châu Âu cho rằng.
Biến thể Omicron có thể đang khiến đại dịch trở thành một bệnh đặc hữu.
Theo BBC, nhà dịch tễ học sẽ xem đây là một căn bệnh đặc hữu khi nó có mức độ phù hợp và có thể dự đoán trước.
Fauci nói thêm rằng một số sự phản kháng từ công chúng.
Trong cuộc chiến chống lại COVID-19 đã cản trở nỗ lực kiểm soát sự lây lan của virus.
Tuy nhiên, theo ông, chúng ta không muốn chạy theo mọi biến thể.
Tạo ra liều tăng cường chống lại một biến thể cụ thể.
Như vậy bạn sẽ phải đuổi theo nó mãi mãi.
Các nhà khoa học nhận định sự tiến hóa của Omicron là minh chứng cho thấy biến chủng này.
Sẽ không phải là phiên bản cuối cùng của SARS-CoV-2 khiến cho thế giới đau đầu.
Omicron càng lây lan nhanh thì càng có nhiều cơ hội đột biến có khả năng dẫn đến nhiều biến chủng hơn.
Bloomberg dẫn lời của Leonardo Martin, một nhà dịch tễ học về bệnh truyền nhiễm tại Đại học Boston.
Một người mắc bệnh là một lần tạo cơ hội cho virus đột biến.
Omicron có thể có nhiều lợi thế hơn so với các biến chủng trước đó, lây lan nhanh hơn nhiều.
Ngay cả ở những khu vực có khả năng miễn dịch cao từ vaccine hoặc do từng nhiễm virus.
Do đó, virus có thể tiến hóa thêm nữa do nó sẽ tiếp tục lây cho nhiều người.
Các chuyên gia không biết đến chủng tiếp theo sẽ như thế nào.
Và ảnh hưởng tới diễn biến đại dịch ra sao.
Nhưng họ cho rằng không có gì đảm bảo các biến chủng về sau sẽ gây ra bệnh nhẹ hơn.
Và những loại vaccine hiện có sẽ hiệu quả.
Do Omicron gây ra triệu chứng ít nghiêm trọng hơn so với biến thể Delta.
Biến chủng này làm dấy lên hy vọng đây sẽ là khởi đầu của xu hướng virus trở nên nhẹ hơn.
Như cảm lạnh thông thường.
Virus không lây lan mạnh nếu chúng giết chết vật chủ rất nhanh.
Vậy nhưng không phải lúc nào virus cũng ít gây chết người hơn theo thời gian.
Biến chủng cũng có thể đạt mục tiêu chính.
Tái tạo nếu những người bị nhiễm ban đầu có các triệu chứng nhẹ lây lan virus cho người khác.
Rồi sau đó bị bệnh nặng.
Tiến sĩ Stuart Campbell Ray, chuyên gia về bệnh truyền nhiễm tại Đại học Johns Hopkins giải thích.
Với cả Omicron và Delta đang lưu hành, nhiều người có khả năng bị lây nhiễm kép.
Tình huống mà ông Ray gọi là Fragrant Variant, con lai với đặc điểm của cả hai biến chủng.
Để hạn chế sự xuất hiện của các biến chủng, các nhà khoa học nhấn mạnh.
Cần phải tiếp tục thực hiện các biện pháp y tế công cộng như đeo khẩu trang và tiêm phòng.
Họ nhận định COVID-19 sẽ không trở thành bệnh đặc hiệu giống như bệnh cúm.
Chừng nào tỷ lệ tiêm chủng toàn cầu vẫn ở mức thấp như hiện tại.
Trong khi đó, các biến chủng mới xuất hiện là điều không thể tránh khỏi.
Theo Louis Mansky, giám đốc Viện Viro học phân tử tại Đại học Minnesota.
Với rất nhiều người chưa được chủng ngừa, ông khẳng định virus SARS-CoV-2.
Vẫn là thứ nắm quyền kiểm soát những gì đang xảy ra.
Trong thời gian gần đây, nhiều người đang có suy nghĩ rằng các biến thể của virus SARS-CoV-2.
Sẽ ngày càng gây bệnh nhẹ hơn và COVID-19 sẽ trở thành bệnh đặc hữu.
Tuy nhiên, giới chuyên gia cảnh báo rằng chúng ta không nên coi những giả thuyết này là điều hiển nhiên.
Theo trang The Guardian của Anh, giả thuyết cho rằng virus sẽ trở nên ít nguy hiểm hơn.
Theo thời gian, bắt nguồn từ việc đánh giá mức độ nghiêm trọng của bệnh cúm.
Cả hai loại virus cúm gây đại dịch cúm Tây Ban Nha năm 19.
Và đại dịch cúm lớn năm 2009 cuối cùng đã tiến hóa và gây bệnh nhẹ hơn.
Tuy nhiên, loại virus gây đại dịch cúm năm 1918 đã càn quét kinh hoàng trước khi nó trở nên nhẹ hơn.
Và nhiều loại virus khác, chẳng hạn như là Ebola, đã ngày càng nguy hiểm hơn.
Giáo sư David Robertson tại khoa nghiên cứu của virus của Đại học Glasgow đã cho biết.
Thật sai lầm khi cho rằng các loại virus hoặc là mầm bệnh sẽ gây bệnh nhẹ hơn theo thời gian.
Nếu một loại virus có thể tiếp tục lây lan và gây ra nhiều bệnh hơn, nó sẽ tiếp tục phát triển và tấn công con người.
Những biến thể đáng lo ngại này không xuất hiện cùng nhau.
Vì vậy, nếu virus tiếp tục đột biến và một biến thể khác xuất hiện trong vòng 6 tháng.
Nó có thể còn tồi tệ hơn, ông Robertson nói.
Điều quan trọng là không nên chắc chắn rằng Omicron sẽ là biến thể cuối cùng.
Trong quá trình phát triển của virus SARS-CoV-2.
Trong trường hợp Omicron có tốc độ lây lan đạt mức đỉnh điểm.
Các biến thể trong tương lai sẽ phải vật lộn để cạnh tranh với nó.
Và chỉ vài tháng trước, chúng ta cũng đã tính đến điều tương tự với Delta.
Ngoài ra, Omicron cũng có thể tiếp tục phát triển, giáo sư Robertson cho biết.
Điều có thể xảy ra là khi Omicron lây nhiễm cho rất nhiều người.
Điều đó sẽ tạo ra không gian cho một loại virus có khả năng né phản ứng miễn dịch tốt hơn phát triển.
Đối với giả thuyết cho rằng virus SARS-CoV-2 có thể trở thành đặc hữu.
Nhiều khu vực đang có xu hướng coi đây là kim chỉ nam để tiếp tục sống.
Mà quên rằng Covid-19 vẫn đang tồn tại.
Đặc hữu có nghĩa là một bệnh luôn hiện hữu quanh ta.
Chúng ta có thể dự đoán được tỷ lệ lây nhiễm và dịch bệnh không nằm ngoài tầm kiểm soát.
Mọi người đều hy vọng rằng virus corona có thể sẽ tiến hóa nhẹ hơn.
Và Covid-19 sẽ trở thành bệnh đặc hữu.
Hay nói đúng hơn là có thể kiểm soát dịch bệnh để không ảnh hưởng đến cuộc sống hàng ngày của chúng ta.
Nhưng đây vẫn là hy vọng, chưa phải là sự thật.
Và chúng ta cần hành động bằng mọi biện pháp để biến điều đó thành sự thật.
Những kết luận ban đầu cho thấy biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 gây bệnh nhẹ hơn.
Do đó, có khả năng nó chính là bước đầu tiên trên con đường biến COVID-19 thành bệnh đặc hữu.
Trên đây là nhận xét của một chuyên gia Úc nói với Channel News Asia CNA Singapore vào ngày 1 tháng 12.
Hiện tại người ta vẫn chưa có nhiều thông tin về biến thể Omicron.
Chỉ biết nó có một số lượng lớn đột biến, đặc biệt là trong protein gai.
Và dường như đang lây lan nhanh chóng ở những khu vực cụ thể.
Trong tuyên bố ngày 1 tháng 12, Tổ chức Y tế Thế giới cho biết các ca mắc Omicron cho tới nay chỉ bị bệnh nhẹ.
Hoặc không triệu chứng, đồng thời không có bằng chứng chứng tỏ hiệu quả của các loại vaccine COVID-19 hiện hành.
Bị suy giảm trước biến thể mới này.
Thông báo này tương đồng với những thông tin ban đầu từ châu Phi trước đó.
Dù vậy, WHO vẫn đang hết sức thận trọng với dữ liệu hạn chế có sẵn.
Vào thời điểm này, chưa rõ Omicron có thể tránh vaccine tốt hơn các biến thể SARS-CoV-2 như là Delta hay không.
Các chuyên gia cho biết, độc lực của một loại virus có xu hướng giảm đi sau khi lây lan cho một nhóm dân số.
Chẳng hạn, bệnh nấm da ở thỏ đã giết chết 99% số lượng thỏ khi lần đầu tiên xuất hiện ở Úc.
Song bây giờ gây ra tỷ lệ tử vong thấp hơn nhiều.
Một chuyên gia dự đoán COVID-19 cũng sẽ trở nên ít nghiêm trọng hơn khi nó chuyển thành bệnh đặc hữu.
Và biến thể Omicron có thể là bước đầu tiên dẫn đến điều này.
Sự tiến hóa của bệnh dự kiến khác nhau tùy thuộc vào nhóm dân số có tỷ lệ.
Tiêm chủng vaccine thấp hay cao.
Ở những nơi chưa phủ vaccine rộng như Nam Phi, nơi chỉ có khoảng 25% dân số được tiêm vaccine COVID-19.
Và là khu vực đầu tiên phát hiện biến thể Omicron, các biến thể virus mới có cơ hội lây lan mạnh hơn.
Suy cho cùng, việc biến thể Omicron xuất hiện nhấn mạnh sự cần thiết phải thực hiện chiến dịch tiêm chủng hiệu quả.
Trên toàn thế giới để vượt qua đại dịch.